Thưa quý vị, liên quan đến vụ kit test của công ty Việt Á.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Lâm Văn Tuấn là giám đốc CDC Bắc Giang cùng với đồng phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Lâm Văn Tuấn đã có hành vi thông đồng.
Cấu kết với ông Phan Huy Văn là giám đốc công ty Phan Anh, thành phố Bắc Giang.
Phan Quốc Việt, Tổng giám đốc công ty Việt Á và các đối tượng liên quan vi phạm các quy định.
Của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua kit xét nghiệm covid mười chín do công ty Việt Á sản xuất.
Tổng giá trị hơn 148 tỷ đồng.
Ông Văn và bà Phan Thị Khánh Vân là chị ruột của ông Văn còn thỏa thuận nhận hơn 44 tỷ đồng tiền.
Ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển và bà Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Với hành vi môi giới mại dâm, ba đối tượng gồm Nguyễn Trung Kiên, Bùi Anh Quân.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội và Phạm Sĩ An quê tại Nghệ An đã bị công an quận Hà Đông.
Hà Nội tạm giữ vào ngày hôm qua để tiến hành điều tra.
Theo thông tin ban đầu cho biết vào khoảng tháng 7 năm 2021, Quân và Kiên đã bàn bạc.
Lập nhiều nhóm chat trên ứng dụng Telegram để môi giới mại dâm.
Hai đối tượng sau đó lập nhiều tài khoản trên ứng dụng này để liên hệ với gái mại dâm và khách mua dâm.
Mỗi phi vụ chót lọt nhận hoa hồng là 30%, còn An sẽ hưởng 15%.
Nhóm này chỉ môi giới bằng cách nhắn tin trên ứng dụng Telegram.
Toàn bộ lịch sử giao dịch sau đó đều được xóa ngay.
Tiền thanh toán cũng được yêu cầu chuyển khoản lòng vòng bằng những nội dung ngụy trang kín kẽ.
Mỗi ngày thì cung cấp ra thị trường hàng tấn ngó sen và để làm đẹp thực phẩm.
Thu hút người tiêu dùng, một cơ sở kinh doanh đã ngâm tẩy thực phẩm trong hóa chất.
Và vụ việc này vừa được phát hiện trên địa bàn huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tối ngày 21 tháng 1, Phòng Cảnh sát Môi trường đã kiểm tra hộ kinh doanh Nguyễn Bá Thinh.
Tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi do ông Nguyễn Bá Thinh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 20 thùng nhựa lớn đang ngâm ngó sen với hóa chất.
Ước tính khoảng 8 tấn, cùng với nhiều can nhựa không có nhãn mát và không có thời hạn sử dụng.
Bên trong chứa hóa chất dạng lỏng.
Nhiều bao hóa chất đã dạng bột không được sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Và sau khi lập biên bản, toàn bộ tang vật đã được thu giữ để tiến hành điều tra mở rộng. Và thông tin truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh.
Nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng Đặng Thị Hương, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Minh.
Xã Trầm Lộng, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phòng 104A1.
Tập thể mì Chùa Bộc, phường Quang Trung, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Còn về tội chứa mại dâm, công an thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xóm Cun.
Xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m63 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.